Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi tiếp xúc cử tri huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Trước những ý kiến, kiến nghị của cử tri, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã giải thích.
Thông tin thêm về tình hình trong nước và thế giới.
Cũng như công tác phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các địa phương trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Cần tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn thực hiện phòng chống dịch trong tình hình mới.
Đề cao cảnh giác, thường xuyên giả soát, đảm bảo an toàn tại các cơ sở.
Và hoạt động thuộc phạm vi, lĩnh vực quản lý nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện mục tiêu kép không để đình trệ, đứt gãy các hoạt động kinh tế.